Năm 2018, tỉnh Tuyên Quang đã quyết định đầu tư 2 tỷ đồng thực hiện bố trí sắp xếp ổn định nơi ở.
Cho 95 hộ dân đang sinh sống trong vùng có nguy cơ thiên tai nguy hiểm khẩn cấp trước mùa mưa bão.
Hiện nay công tác di rời đang được các huyện, thành phố khẩn trương thực hiện.
Bảo đảm hoàn thành việc di rời đúng kế hoạch đề ra.
Sau khi lập gia đình, anh Hà Văn Xuyến, bản Ho 1, xã Phú Bình, huyện Chiêm Hóa được bố mẹ đồng ý cho ra ở riêng.
Do không có mặt bằng, anh Xuyến cất một căn nhà nhỏ nằm chênh vênh ngay dưới ta luy âm đường giao thông chạy qua xã.
Mỗi khi trời mưa, gia đình anh Xuyến lại phải đi ở nhờ tránh nguy hiểm.
Bởi căn nhà tranh tre của gia đình anh có thể bị nước lũ từ trên núi chảy xuống cuốn trôi bất cứ lúc nào.
Sau 6 năm sống trong ngôi nhà tạm, năm 2018, gia đình anh Xuyến được Ủy ban Nhân dân xã Phú Bình phê duyệt hỗ trợ di rời đến nơi ở mới an toàn hơn.
Từ nguồn hỗ trợ cùng với sự giúp đỡ của gia đình và số tiền vợ chồng anh tích lũy được.
Hiện anh Xuyến đang xây dựng ngôi nhà kiên cố ở vị trí thuận tiện hơn, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của gia đình.
Để đảm bảo tiến độ di rời các hộ dân ra khỏi vùng thiên tai nguy hiểm trước mùa mưa lũ.
Tỉnh Tuyên Quang đã phân bổ ngân sách cho các địa phương thực hiện hỗ trợ người dân với mức 20 triệu đồng cho hộ di rời tái định cư.
Và 10 triệu đồng đối với hộ ổn định tại chỗ.
Việc di rời các hộ dân ra khỏi vùng nguy hiểm nhằm ổn định cuộc sống, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Góp phần giảm nghèo, bảo vệ môi trường và củng cố an ninh quốc phòng ở địa phương.